Đến thời điểm này có thể khẳng định việc đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam là cấp thiết.
Tuy nhiên, lựa chọn kịch bản, xây dựng phương án nào để triển khai dự án đạt tính khả thi và hiệu quả.
Đang được các bộ ngành chức năng và các chuyên gia, nhà khoa học tính toán, cân nhắc với nhiều ý kiến trái chiều.
Một số chuyên gia nhận định đầu tư đường sắt trục Bắc Nam phải có tầm nhìn vài chục năm.
Có tốc độ cao mới bảo đảm hài hòa phát triển của các phương thức vận tải.
Trái ngược với một số ý kiến nêu trên, một số ý kiến lại cho rằng đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Có chi phí rất lớn, quá sức chi trả của các tài khóa và tiềm ẩn nguy cơ lãng phí.
Sáng ngày 23 tháng 7 xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông liên tiếp đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
làm 7 người tử vong và 2 người bị thương.
Sự việc đau lòng này cũng là lời cảnh báo về những bất cập về hạ tầng giao thông trên quốc lộ 5.
Nhất là hiểm họa từ lối mở trên quốc lộ.
Theo ông Khuất Việt.
Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thì nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông xảy ra chủ yếu ở các điểm mở giải phân cách.
Đường ngang đấu nối vào quốc lộ trên hầu hết các tuyến đường bộ ở Việt Nam.
Xuất phát từ tình trạng quản lý lỏng lẻo hay buông lỏng quản lý xây dựng trong hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Quản lý đấu nối, không tổ chức xây dựng đường gom, làm cầu vượt vẫn chưa tốt.
Để xảy ra tình trạng trên, trách nhiệm trực tiếp là của chính quyền địa phương.
Trong việc lập quy hoạch, tổ chức quản lý hoạt động xây dựng và các hoạt động khác trong hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 tới đây, theo Nghị định 63 của Chính phủ.
Nếu dùng xe công đưa đón người nhà có thể bị phạt tới 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, báo Lao động đặt câu hỏi liệu mức phạt này có trị dứt bệnh lạm dụng xe công.
Theo ý kiến của một số chuyên gia, việc này rất đúng và thiết thực để ngăn cản việc sử dụng tài sản công vào việc riêng.
Tuy nhiên, để quy định đi vào thực chất thì quan trọng nhất là khâu thực hiện.
Để thực hiện được việc này, cần phải nâng cao tính tự giác và yêu cầu các cấp khi thực hiện phải nghiêm.
Nếu không cẩn thận thì xử lý nghiêm có thể chỉ là rút kinh nghiệm.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết về những bất cập trong luật doanh nghiệp với bài viết đầu tiên.
Loạn đăng ký kinh doanh.
Phản ánh một thực trạng hiện nay là có một số trường hợp phát hiện nhà mình tự nhiên trở thành trụ sở của công ty nào đó.
Hoặc mất giấy.
Chứng minh nhân dân bỗng dưng trở thành chủ doanh nghiệp bị công an triệu tập vì nợ thuế.
Bài viết cho rằng luật doanh nghiệp liên tục sửa đổi nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Được tự do kinh doanh, được cấp phép kinh doanh trong vòng 1 đến 3 ngày.
Người đăng ký kinh doanh có thể cung cấp bất kỳ địa chỉ nào và tự chịu trách nhiệm về nội dung đăng ký của mình.
Còn cán bộ tiếp nhận chỉ có trách nhiệm kiểm tra tính hợp lệ của hồ sơ mà không chịu trách nhiệm về tính hợp pháp.
Thế nên, điều này bị kẻ gian lợi dụng lấy địa chỉ nhà người khác làm trụ sở, đánh cắp chứng minh nhân dân để đứng tên chủ doanh nghiệp.
Còn quyền lợi của người bỗng dưng trở thành chủ nợ lại không ai xử lý.
Liên quan đến việc đổi mới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay đặt câu hỏi.
Liệu có trở lại tồn tại hai kỳ thi?
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia như hiện nay sẽ dừng lại vào năm 2020.
và được cải tiến vào năm hai nghìn hai mươi một
Có nhiều ý kiến khác nhau xoay quanh những phương án đề xuất đổi mới kỳ thi này.
Nhiều ý kiến cho rằng nên tổ chức một kỳ thi để xét tốt nghiệp và giao việc này về trường trung học phổ thông.
Sở Giáo dục và Đào tạo thực hiện là phù hợp.
Bởi lẽ cách tổ chức kỳ thi 2 trong 1 như hiện nay thực chất rất cồng kềnh.
Trọng trách của trường đại học tham gia quá lớn.
Trong khi đó thì thực tế, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông trung bình hơn 90%.
Và sự tham gia sử dụng kết quả kỳ thi này cho xét tuyển đại học ngày càng giảm.
Tờ Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Những vụ việc làm dầu nồi canh du lịch phải xử lý thật nghiêm.
Theo bài viết, nước ta đang hướng du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tuy nhiên, liên tiếp những vụ việc không hay mới đây như nhân viên khách sạn dùng khăn tắm.
Lau chùi nhà vệ sinh, nhân viên tàu du lịch quay lén du khách đang tắm.
Đang làm dầu nồi canh, ảnh hưởng đến.
Các chuyên gia khuyến cáo những sự việc nói trên là hồi chuông cảnh tỉnh.
Đến các khách sạn, cơ sở lưu trú.
Các cơ quan quản lý cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, sớm vào cuộc.
Chấn chỉnh và xử lý mạnh tay đối với những vi phạm, kể cả trên các căn cứ pháp luật.
Và trên bình diện đạo đức để bảo vệ những sự việc như vậy không tái diễn.